Do thời tiết nắng nóng, trong 2 ngày cuối tuần vừa qua, hàng chục nghìn du khách cùng các loại phương tiện từ khắp các nơi đã đổ về thành phố biển Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Nhiều khách sạn, nhà nghỉ tại đây đã kín khách.
Ngay từ 15 h ngày 4 tháng 6 đã có khá đông du khách xuống tắm biển. Đến 17 giờ, toàn bộ các bãi biển ở Sầm Sơn đã đông nghẹt người.
Các nhà hàng dịch vụ hoạt động hết công suất, các tuyến đường từ sáng sớm đến chiều tối luôn đông nghịt người.
Các trục đường dẫn vào Sầm Sơn luôn kẹt cứng do các phương tiện ùn ùn đổ về bãi biển.
Tín hiệu tích cực đáng ghi nhận là từ đầu mùa đến nay chưa ghi nhận trường hợp nào chèn ép, ép giá, chặt chém khách. Năm nay thì.
Thấy tình hình an ninh trật tự là đảm bảo, bãi biển thì sạch sẽ, chung có quy củ. Nói chung là tình hình là về giá cả thì ăn uống thì cũng đảm bảo.
Hầu như là năm nào gia đình tôi cũng đi Sầm Sơn, nhưng năm nay thì tôi thấy là đổi mới một cách rất là văn minh và lịch sự.
Nói chung là không còn có hàng rong, không còn có cái cảnh bắt chẹt như ngày xưa nữa.
Mà thật sự là có thể có tầm cỡ mà vươn cao và vươn xa nữa so với tất cả mọi năm.
Mùa du lịch năm nay, hạ tầng du lịch Sầm Sơn được hoàn thiện hơn.
Công tác quản lý trật tự đô thị cũng đã có nhiều đổi mới.
Đặc biệt, sự kiện Sầm Sơn được công nhận là thành phố đã tạo dấu mốc quan trọng.
Mở ra giai đoạn phát triển để đô thị du lịch Sầm Sơn tiếp tục bứt phá mạnh mẽ.
Phấn đấu trở thành đô thị du lịch trọng điểm quốc gia.
Năm 2017, Sầm Sơn phấn đấu đón 4,2 triệu lượt khách.
Phục vụ ăn nghỉ 8,3 triệu ngày khách, doanh thu đạt 3 tỷ đồng.